Công an thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa vừa bắt giữ một nhóm thanh thiếu niên dùng dao tấn công cướp tài sản của người khác vào ngày hôm qua.
Đáng chú ý, cả ba đối tượng trong nhóm đều mới chỉ 14, 15 tuổi và sống lang thang.
Các đối tượng gồm Cà Minh Đức 15 tuổi, Đặng Thiên Phú 15 tuổi và Phạm Hoàng Gia Khang 14 tuổi.
Khoảng 3 giờ sáng ngày 24 tháng 7, các đối tượng đến công viên bờ biển ở thành phố Nha Trang thì gặp anh Nguyễn Thanh Toàn trú tại tỉnh Gia Lai.
Và Nguyễn Thanh Bình trú tại thành phố Nha Trang đang ngồi trên ghế đá. Đức nảy sinh ý định cướp tài sản nên rủ cả nhóm cùng thực hiện. Các đối.
Tượng đã dùng tay chân tấn công và dùng con dao trộm được ở công viên chém vào đầu anh Toàn và Bình, sau đó cướp đi một điện thoại di động và một sạc dự phòng.
Nhận được tin báo, đội cảnh sát hình sự công an thành phố Nha Trang đã tiến hành truy xét và đến 11 giờ cùng ngày đã bắt giữ được các đối tượng, thu giữ vật chứng và số tiền 200.000 đồng.
Sau khi gây thương tích cho một người quen, bỏ trốn vào thành phố Vũng Tàu, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, thay đổi năm sinh, tìm việc làm.
Và lấy vợ sinh con, Đàm Văn Thông vừa bị công an thành phố Nam Định, tỉnh Nam Định phát hiện bắt giữ sau 31 năm trốn truy nã.
Tháng 7 năm 1992, Đàm Văn Thông sinh năm 1972, trú tại thành phố Nam Định, phạm tội cố ý gây thương tích do mâu thuẫn cá nhân với một người quen và bỏ trốn khỏi địa phương.
Biết mình bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Nam Định ra quyết định truy nã, Thông đã bỏ trốn vào thành phố Vũng Tàu, cắt đứt liên lạc với người thân.
thay đổi năm sinh thành năm một nghìn chín trăm ba mươi
Năm 1971, tìm cách làm lại chứng minh nhân dân để tránh bị phát hiện.
Sau nhiều lần thay đổi chỗ ở, Đào Văn Thông xin làm bảo vệ tại một công ty cơ khí ở thành phố Vũng Tàu rồi lấy vợ sinh con.
Trong quá trình ra soát truy tìm những đối tượng trốn truy nã lâu năm, công an thành phố Nam Định phát hiện Đàm Văn Thông đang lẩn trốn tại thành phố Vũng Tàu và bắt giữ thành công.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Quảng Ngãi đã ra quyết định khởi tố các bị can trong vụ án hình sự giả mạo trong công tác xảy ra tại Trung tâm Đăng kiểm xe cơ giới 7602G thuộc Công ty Cổ phần Thuận Phát có địa chỉ tại xã Nghĩa Phương, huyện Tư Nghĩa.
Quyết định khởi tố bị can, thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam, lệnh khám xét chỗ ở, nơi làm việc.
Đối với bị can Nguyễn Thanh Trung, sinh năm 1986, là giám đốc trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 7602G.
Thuộc công ty cổ phần Thuận Phát và bị can Phạm Minh Hiếu, sinh năm 1988, là phó giám đốc, đăng kiểm viên Trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 7602G thuộc công ty cổ phần Thuận Phát về tội giả mạo trong công tác.
Là nhân viên sân bay quốc tế Đà Nẵng, cả hai nữ bị cáo đã bịa chuyện có khả năng xin việc để lừa đảo chiếm đoạt tiền tỷ của người dân mong muốn có việc làm.
Tòa án Nhân dân tp Đà Nẵng vừa đưa ra xét xử hai bị cáo.
Phạm Thị Mỹ Hằng và Bùi Thị Thu Hiền về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo cáo trạng, Hằng và Hiền nguyên là nhân viên tại sân bay Đà Nẵng.
Từ tháng 3 năm 2020 đến đầu năm 2021, hai bị cáo đã lợi dụng vị trí công việc của mình để cấu kết, nhận tiền của 9 trường hợp xin vào làm việc tại các sân bay.
Thủ đoạn của các bị cáo là dụ bị hại nộp một khoản tiền vừa phải, khi nạn nhân sốt ruột thì tiếp tục nói phải nộp đủ tiền sẽ được bỏ qua thủ tục.
Và vào làm việc ngay, khiến nạn nhân bắt buộc phải theo.
Thực chất, hai bị cáo đều không có khả năng xin việc cũng như quen biết bất cứ ai để nhờ xin việc vào các sân bay.
Tổng số tiền các bị cáo chiếm đoạt được là hơn 1,9 tỷ đồng.
Tòa án Nhân dân tp Đà Nẵng tuyên phạt Phạm Thị Mỹ Hằng 12 năm tù, Bùi Thị Hiền 7 năm 6 tháng tù cùng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Như truyền hình Công an Nhân dân đã thông tin, đường dây hoạt động xuyên quốc gia cho vay lãi nặng qua mạng Internet lớn nhất từ trước đến nay.
Vừa bị Công an tỉnh Quảng Nam phối hợp với Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao và các cục nghiệp vụ của Bộ Công an.
Công an các đơn vị địa phương trên cả nước điều tra triệt phá với số người vay tiền từ đường dây này lên đến hơn 1 triệu người.
Vấn đề đặt ra là vì sao vay tiền với lãi suất hơn 2.340% một năm, cao gấp hàng trăm lần lãi suất vay của các ngân hàng, tổ chức tín dụng hợp pháp.
Thế nhưng nhiều người dân vẫn bị mắc bẫy của các đối tượng cho vay lãi nặng. Nguyên nhân được lý giải trong phóng sự sau đây.
Ứng dụng vay tiền chính được quảng cáo bên ngoài là lãi suất 0% một ngày, nhưng từ đây dẫn đến hơn 20 ứng dụng vay tiền liên kết khác.
Lãi suất trung bình trên 2.340% mỗi năm, áp dụng cho mỗi gói vay là 7 ngày, tiền lãi được các đối tượng trừ thẳng vào số tiền gốc người vay đăng ký khi giải ngân.
Vay tiền online rất đơn giản, chỉ cần cài đặt một app ứng dụng vay tiền và tiến hành các bước theo hướng dẫn để vay tiền với thủ tục nhanh gọn.
Thế nhưng thực chất, ngay khi cài đặt ứng dụng này vào thì tất cả thông tin cá nhân, danh bạ điện thoại bị các đối tượng khống chế để ngay khi người vay chậm trả tiền thì sẽ sử dụng các biện pháp khủng bố, đe dọa, yêu cầu người vay phải nhanh chóng trả tiền.

để các đối tượng cho vai lãi nặng rửa tiền chuyển tiền trái phép ra nước ngoài

Để điều tra mở rộng. Vụ việc thêm một lần nữa cảnh báo người dân có nhu cầu vay tiền nên tìm đến những kênh cho vay tại các ngân hàng, các tổ chức tín dụng hoạt động theo sự cho phép của pháp luật.
để điều tra mở rộng vụ việc thêm một lần nữa cảnh báo người dân có nhu cầu vai tiền nên tìm đến những kênh cho vai tiền

Theo hình ảnh và thông tin lan truyền trên mạng xã hội, người đàn ông này đang vui vẻ dự một bữa tiệc.
Sau đó bị mời về trụ sở công an cùng với nhiều người để kiểm tra.
Người đàn ông này là Nguyễn Minh Phúc, sinh năm 1983, trú tại nhà số 174/13A, ấp Láng Cát, xã Tân Phú Trung, huyện Củ Chi.
Ngày 25 tháng 7, đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an huyện Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Đã tìm được thi thể hai nạn nhân bị đuối nước mất tích ở kênh Sáng sau khi tổ chức ăn nhậu.
Khoảng 12 giờ ngày 23 tháng 7, sau khi tổ chức ăn nhậu trên đường Mai Bá Hương thuộc ấp 4.
Huyện Bình Chánh, Nguyễn Phước Sang và Trần Phương Minh cùng sinh năm 2005 quê Tiền Giang.
Rủ nhau bơi qua kênh sáng từ xã Bình Lợi qua xã Lê Minh Xuân.
Trong lúc bơi cả hai bị đuối nước, nhiều người lao ra cứu nhưng hai nạn nhân đã chìm, mất tích dưới kênh.
Nhận được tin báo, lực lượng phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ có mặt ngay sau đó để triển khai tìm kiếm.
Đến khuya ngày 24 tháng 7, thi thể hai nạn nhân đã được tìm thấy và bàn giao cho gia đình lo hậu sự.
Thưa quý vị, hiện thành phố Hồ Chí Minh đang trong mùa mưa, do đó xảy ra không ít trường hợp là cây xanh gãy cành.
Bật gốc đe dọa đến tính mạng và tài sản của người đi đường.
Và mới đây nhất thì lực lượng chức năng của quận 10 thành phố Hồ Chí Minh cũng đã phối hợp với nhân viên công ty trách nhiệm hữu hạn.
Một thành viên công viên cây xanh tp hcm xử lý khắc phục sự cố.
Một phần cây xanh bị gãy, rơi xuống đường gây trúng ô tô và xe máy.
Theo thông tin ban đầu, một cây dầu bên đường Lê Hồng Phong, quận 10, thành phố Hồ Chí Minh bất ngờ gãy ngang rơi xuống dưới.
Lúc này người đàn ông đi xe máy phát hiện liền nhảy khỏi xe để tránh né.
Khi vừa kịp thoát thân thì ngọn cây đè lên xe máy của người này, đồng thời đè trúng một ô tô đang đậu gần đó.
Bên trong ô tô lúc này có ba người gồm tài xế và hai hành khách.
Do ngọn cây rơi trúng phía sau xe nên không ai bị thương.
Tại hiện trường, ngọn cây dầu làm xe ô tô bị vỡ kính và móc méo phần đuôi, xe máy cũng bị hư hỏng.
Người dân cho biết trước lúc xảy ra sự cố trời sắp mưa và có gió mạnh.
Lực lượng chức năng có mặt phong tỏa hiện trường, điều tiết giao thông và cắt tỉa cây xanh khắc phục sự cố.
Thưa quý vị, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Ngãi đã ra quyết định khởi tố các bị can.
Trong vụ án hình sự giả mạo trong công tác xảy ra tại Trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 7602D.
Thuộc công ty cổ phần Thuận Phát, địa chỉ tại xã Nghĩa Phương, huyện Tư Nghĩa, tỉnh Quảng Ngãi.
Quyết định khởi tố bị can, thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam, lệnh khám xét chỗ ở, nơi làm việc.
Đối với bị can Nguyễn Thanh Trung, sinh năm 1986, là giám đốc trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 7602D.
Thuộc công ty cổ phần Thuận Phát và các bị can Phạm Minh Hiếu sinh năm 1988 là phó giám đốc.
Đăng kiểm viên trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 7602D.
Thuộc công ty cổ phần Thuận Phát về tội giả mạo trong công tác.
Vào sáng ngày 25 tháng 7, Tòa án Nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế đã đưa ra xét xử vụ án lập mồ mả giả.
Chiếm đoạt tiền đền bù hỗ trợ của nhà nước xảy ra tại phường Hương Sơ, thành phố Huế.
Đây là vụ án phức tạp với số lượng kỷ lục là 71 bị cáo bị truy tố với các tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng và lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Theo điều tra, trong năm 2019 và 2020, Ban Quản lý Dự án Đầu tư xây dựng khu vực thành phố Huế.
Ký hợp đồng kinh tế theo từng khu vực với Trung tâm Phát triển Quỹ đất tp Huế.
Về việc giải phóng mặt bằng, tạo quỹ đất tái định cư để bàn giao lại cho chủ đầu tư.
Trong đó diện tích đất này có nhiều mồ mả của người dân thuộc diện phải di rời được nhà nước bồi thường hỗ trợ.
Sau khi biết thông tin này, bên cạnh lăng mộ có hải cốt thì nhiều cá nhân, hộ gia đình.
Vun thêm mộ giả với mục đích kê khai nhận thêm nhiều tiền bồi thường.
Các bị cáo thông đồng thỏa thuận với người dân có mồ mả nằm trong dự án làm hợp đồng cất bốc.
Liên hệ tổ công tác liên ngành xác nhận có mộ di rời, liên hệ với chính quyền địa phương xác nhận có mộ đưa đến chôn.
Để người dân có thủ tục quyết toán, nhận tiền bồi thường.
Các bị cáo đã kê khống hơn 1.200 mộ giả, chiếm đoạt của nhà nước hơn 2,1 tỷ đồng.
Là nhân viên sân bay quốc tế Đà Nẵng.
Cả hai nữ bị cáo đã bịa chuyện có khả năng xin việc để lừa đảo chiếm đoạt tiền tỷ của người dân muốn có việc làm.
Tòa án Nhân dân tp Đà Nẵng vừa đưa ra xét xử hai bị cáo.
Gồm Phạm Thị Mỹ Hằng và Bùi Thị Thu Hiền về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo cáo trạng, Hằng và Hiền nguyên là nhân viên tại sân bay Đà Nẵng.
Từ tháng 3 năm 2020 đến đầu năm 2021.
Hai bị cáo đã lợi dụng vị trí công việc của mình để cấu kết nhận tiền của 9 trường hợp xin vào làm việc.
tại các sân bay đà nẵng
Thủ đoạn của các bị cáo là dụ bị hại nộp một khoản tiền vừa phải.
Khi nạn nhân sốt ruột thì tiếp tục nói phải nộp đủ tiền thì sẽ được bỏ qua thủ tục và vào làm việc ngay.
Khiến cho nạn nhân bắt buộc phải theo.
Thực chất thì hai bị cáo đều không có khả năng xin việc.
Cũng như là quen biết bất cứ ai để nhờ xin được việc vào các sân bay.
Tổng số tiền các bị cáo chiếm đoạt được là hơn 1,9 tỷ đồng.
Tòa án Nhân dân tp Đà Nẵng tuyên phạt Phạm Thị Mỹ Hằng.
Hai năm tù, Bùi Thị Hiền 7 năm 6 tháng tù cùng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng Nguyễn Thị Hà vừa bị công an thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước tạm giữ.
Để điều tra về hành vi mua bán vận chuyển động vật nguy cấp quý hiếm trái phép.
Vào sáng ngày 24 tháng 7, lực lượng công an phát hiện Nguyễn Thị Hà điều khiển xe máy lưu thông trên đường Nguyễn Huệ.
Có biểu hiện nghi vấn nên dừng xe kiểm tra.
Qua kiểm tra, phát hiện trên xe đối tượng đang chở cá thể tê tê nặng 7,7 kg.
Lực lượng cảnh sát kinh tế đã tiến hành lập biên bản đưa Nguyễn Thị Hà và tang vật.
Phương tiện về trụ sở công an để xác minh làm rõ.
Lãnh đạo Tổng công ty Đường sắt Việt Nam vừa cho biết.
Nhằm đáp ứng nhu cầu đi lại của hành khách vào dịp nghỉ lễ mùng 2 tháng 9.
Ngành đường sắt sẽ mở bán vé tàu trên tuyến đường sắt Thống Nhất và các mác tàu địa phương.
Cụ thể tuyến Hà Nội Sài Gòn có các tàu se 12, se 3, se 4, se 56, se 7, se 8.
Tuyến Đà Nẵng Hà Nội Sài Gòn mở bán vé tàu se 19 20, se 21, se 22.
Tuyến Hà Nội Quảng Bình tàu QB một.
Hành khách mua vé khứ hồi sẽ được giảm 5% giá vé lượt về cho hành khách mua vé lẻ.
Và giảm 7% giá vé lượt về cho đoàn tập thể từ 20 người trở lên.
Ngoài ra trong dịp này sẽ áp dụng giảm giá các đối tượng.
Chính sách xã hội thương binh, người khuyết tật, người cao tuổi, trẻ em, sinh viên.
Đoàn viên công đoàn để chào đón năm học mới và hỗ trợ tân sinh viên.
Công ty cổ phần vận tải đường sắt Hà Nội cũng sẽ giảm 10% giá vé.
Đối với sinh viên có giấy báo trúng tuyển vào các trường đại học, cao đẳng.
Trung học chuyên nghiệp và một người thân đi cùng.